Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì tổng duyệt.
Chuẩn bị hội nghị diễn đàn kinh tế thế giới về ASEAN hai nghìn mười chín.
Đây là sự kiện đối ngoại lớn nhất trong năm của Việt Nam.
Với sự tham gia của số lượng lớn nhất các tổng thống, thủ tướng các nước trong khu vực.
Cùng số lượng đông đảo các đại biểu, doanh nghiệp hàng đầu của khu vực và thế giới.
Với 1.000 đại biểu, gấp đôi các hội nghị khu vực thường niên của Diễn đàn Kinh tế Thế giới trước đây.
Tại buổi tổng duyệt, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cùng các thành viên ban tổ chức.
Ra soát và diễn tập như thực tế kịch bản của từng phiên họp, kế hoạch di chuyển các đội hình xe.
Các hoạt động văn hóa nghệ thuật, các phương án đón tiễn lãnh đạo cấp cao các nước và các tổ chức quốc tế.
Công tác hướng dẫn phục vụ phóng viên tác nghiệp, công tác an ninh y tế và các hoạt động lễ tân hậu cần khác.
Diễn ra từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 9, Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN 2015.
Với chủ đề ASEAN 4.0, tinh thần doanh nghiệp và cách mạng công nghiệp lần thứ tư sẽ là sự kiện đối ngoại lớn.
Và quan trọng nhất của Việt Nam trong năm nay, nhất là khi Việt Nam bắt đầu triển khai mạnh mẽ ngoại giao kinh tế.
Trong thời đại cách mạng công nghiệp 4.0. Vì thế, các sự kiện trong Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN.
Chính là cơ hội góp phần thu hút đầu tư và quảng bá hình ảnh của Việt Nam nhằm đem lại lợi ích cao nhất cho đất nước.
Cũng như thể hiện vai trò vị thế của một đất nước gần 100 triệu dân ở trong khu vực và trên thế giới.
Hoan nghênh sự chuẩn bị chú đáo, sẵn sàng trên tinh thần chủ động của ban tổ chức.
Nhưng Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu các tiểu ban không được chủ quan.
Đặc biệt là phải hết sức coi trọng công tác an ninh, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho hội nghị.
Còn công tác lễ tân hậu cần phải thể hiện được sự chu đáo, hiếu khách và nét văn hóa đậm đà của Việt Nam.
Bên lề hội nghị, chủ nhà Việt Nam sẽ tổ chức riêng hai sự kiện về khởi nghiệp sáng tạo và hội nghị thượng đỉnh kinh doanh Việt Nam.
Trong đó hội nghị thượng đỉnh kinh doanh Việt Nam sẽ có sự tham dự của gần 100 doanh nghiệp khởi nghiệp thành công nhất của ASEAN.